Tiếp đại sứ Australia tại Việt Nam Craig Chittick, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã bày tỏ hài lòng.
Về sự phát triển mạnh của quan hệ đối tác toàn diện tăng cường Việt Nam Australia.
Trong đó có sự đóng góp tích cực của đại sứ.
Được biết, Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull sẽ tham dự tuần lễ cấp cao APEC 2017 tại Đà Nẵng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong đợi sẽ có cuộc gặp gỡ Thủ tướng Australia tại đây.
Chúc mừng Việt Nam vừa tổ chức thành công Hội nghị Bộ trưởng Tài chính APEC.
Đại sứ Craig Chittick cho biết, Thủ tướng Australia rất hân hạnh tham dự hội nghị cấp cao APEC vào tháng 11 tới.
Và mong chờ gặp gỡ Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc để trao đổi việc đưa quan hệ hai nước lên tầm cao mới.
Đại sứ cũng cho biết hiệp định TPP đối diện nhiều thách thức khi một thành viên là Hoa Kỳ rút lui.
Tuy nhiên, phía Australia cam kết luôn sát cánh cùng Việt Nam vượt qua thử thách này.
Australia luôn sẵn sàng thúc đẩy hợp tác đa phương về kinh tế, thúc đẩy môi trường tự do, mở cửa.
Ghi nhận ý kiến của đại sứ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng.
Hai bên cần đẩy mạnh hơn nữa hợp tác về kinh tế, thương mại khi mà kim ngạch thương mại hiện nay.
Ở mức 5 tỷ đô la Mỹ chưa tương xứng với tiềm năng.